sau khi các bộ phận được thiết kế hoàn hảo bản mẫu sẽ được gửi đến nhà máy để sản xuất hàng loạt

Kế các bộ phận của hệ thống phun nước và máy bơm sử dụng năng lượng mặt trời. Sau khi các bộ phận được thiết kế hoàn hảo, bản mẫu sẽ được gửi đến nhà máy để sản xuất hàng loạt. Trước đây, có thể mất hàng tuần, thậm chí hàng tháng để làm khuôn. Việc làm khuôn thường rất tốn kém, nhưng với máy in 3D thì việc làm khuôn rất nhanh và rẻ. Trên thửa ruộng trầu không, rộng một mẫu nằm cách Yangon khoảng 100 cây số.
Ông Kyaw Win cho biết công việc trồng trầu không của ông đã được cải thiện đáng kể.
Nhờ hệ thống tưới nước được thiết kế từ công nghệ in 3D.
Nhờ hệ thống này, ông chỉ mất một nửa thời gian để tưới cho giàn trầu so với trước kia.
Chi phí tưới nước cũng giảm đi hẳn một nửa.
Công nghệ in 3D trước đây là một thứ xa lạ với nông trại nhỏ bé này.
Nhưng giờ nó đã chứng minh sự hữu ích.
Gắn mã vạch cho các sản phẩm hàng hóa là chuyện thường thấy.
Nhưng gắn mã vạch vào cơ thể của người già mắc bệnh mất trí nhớ.
Để dễ theo dõi và dễ.
Dàng tìm thấy họ khi họ bị lạc lại là chuyện hoàn toàn mới.
Thông tin này sẽ mở đầu chùm tin sáng tạo của chúng tôi ngày hôm nay.
Thành phố Iruma, Nhật Bản đang theo dõi những người già mắc bệnh mất trí nhớ.
Bằng cách gắn mã vạch chứa các thông tin cá nhân vào ngón tay và ngón chân của họ.
Mã vạch được sử dụng là hệ thống mã QR hay còn gọi là mã vạch hai chiều.
Được gắn trên miếng dán hình vuông rộng 1 cm vuông.
Chứa thông tin địa chỉ, số điện thoại và một dãy số cá nhân riêng của mỗi người.
Đây là dịch vụ gắn mã vạch lên người đầu tiên ở Nhật Bản.
Hoàn toàn không mất phí và vừa được phát hành trong tháng 12.
Sáng kiến này nhằm giúp các gia đình có người mất trí tìm thấy người thân.
Trong trường hợp họ đi lạc.
Bằng cách quét mã vạch, cảnh sát sẽ có được thông tin chi tiết.
Của bệnh nhân mất trí bị lạc một cách nhanh chóng.
Robot khổng lồ với sức mạnh siêu phàm và có người ở bên trong để điều khiển.
Thường chỉ xuất hiện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng.
Tuy nhiên, một công ty Hàn Quốc đang hiện thực hóa ý tưởng đó.
Bằng cách chế tạo một robot cỡ lớn có thể dùng để tuần tra vùng biên giới.
Công ty công nghệ Hankook Mirai mới phát triển robot khổng lồ.
Có tên là Method 2 được một năm và chưa hoàn thiện.
Nhưng cỗ máy đồ sộ này hiện vẫn đủ khả năng gây ra cơn ác mộng với bất kỳ ai.
Method 2 đứng cao hơn 3,9 mét và nặng hơn 1,5 tấn.
Mỗi cánh tay kim loại cứng chắc của nó có trọng lượng lên tới gần 136 kg.
Với bàn tay được thiết kế giống người.
Method 2 được mô tả trông tương tự bộ áo giáp robot vũ trang đáng sợ.
Trong bộ phim giả tưởng đình đám Avatar của Hollywood.
Hệ thống dịch vụ y tế quốc gia Anh NHS sẽ tài trợ cấy ghép mắt điện tử.
Cho 10 bệnh nhân mù lấy lại một phần thị lực cho họ.
Thiết bị mắt điện tử có tên gọi là Argus 2.
Được giới thiệu lần đầu tại Bệnh viện Mắt Hoàng gia Manchester năm ngoái.
Bệnh nhân sẽ đeo kính kết nối với một chiếc camera mini gắn ở đại não.
Chiếc kính đi kèm một thiết bị.
Và nối với một máy tính nhỏ ở vùng thắt lưng.
Chiếc camera sẽ ghi lại hình ảnh, sau đó truyền vào máy tính.
Hình ảnh được xử lý và truyền không dây đến chip cấy ghép ở mắt.
Ở đó, các hình ảnh được chuyển đổi thành các xung điện.
Và gửi đến các điện cực gắn ở võng mạc.
Các điện cực sẽ kích thích các tế bào còn lại trong võng mạc.
Và truyền hình ảnh tới não.
Nhiệt độ mùa hè tại Qatar có thể lên tới 50 độ C.
Riêng trong năm ngoái đã có hơn 200 lao động tử vong do.
Làm việc nhiều tiếng đồng hồ ngoài trời nắng nóng.
Thế nhưng kể từ mùa hè tới, các công nhân trên công trường.
Chuẩn bị cho vòng chung kết bóng đá thế giới 2022 diễn ra tại Qatar.
Sẽ được sử dụng loại mũ bảo hộ có tính năng làm mát.
Một hệ thống làm mát chạy bằng năng lượng mặt trời ở phía trên mũ.
Giúp cho nhiệt độ cơ thể của người đội giảm xuống tới 10 độ C.
Đây sẽ là tin tuyệt vời với hàng nghìn công nhân thi công các công trình cho World Cup.
Đối với một bộ phận giới trẻ Hàn Quốc, áp lực công việc, cuộc sống trong xã hội.
Phân biệt đối xử, mâu thuẫn với cha mẹ là những thứ khiến cho cuộc sống của họ trở nên tồi tệ hơn.
Điều họ mong muốn là trốn chạy khỏi đó.
Một bộ phận giới trẻ trong độ tuổi 20 đến 30 cho rằng họ đang sống trong xã hội.
Có sự phân biệt rõ ràng giữa những người được sinh ra trong những gia đình giàu sang.
Gia thế, được học tại các trường danh tiếng và có công việc ổn định ở tương lai.
Trong khi đó, một bộ phận.
Lớn giới trẻ kém may mắn hơn, họ phải lao động vất vả với đồng lương ít ỏi.
Môi trường cạnh tranh cực lớn và áp lực phải thành công.
Số người trẻ có cùng quan điểm này ngày càng tăng.
Xu hướng muốn thoát ly khỏi đất nước của thanh niên Hàn Quốc đang ngày càng rõ hơn.
Mỗi sáng Chủ nhật, nhà thờ có tên là Promise này lại tổ chức những buổi lễ.
Thu hút hàng nghìn tín đồ Công giáo Hàn Quốc.
Nhưng nhà thờ này lại không được đặt ở Hàn Quốc.
Nó nằm ở New York, Mỹ.
Và những người đi lễ ở đây đều là các di.
Dân Hàn Quốc tới Mỹ, hy vọng tìm kiếm cuộc sống hạnh phúc hơn.
Nhà thờ này không chỉ là nơi hoạt động tín ngưỡng cho người Hàn Quốc ở New York.
Nó còn là trường học, trung tâm giữ trẻ, trung tâm thể thao.
Thực tế, nó là nơi người Hàn Quốc ở mọi lứa tuổi.
Sống cách xa quê hương 15.000 cây số giao lưu với nhau.
Mỗi tuần, sau buổi hành lễ, những người mới sang Mỹ lại cùng nhau ăn một bữa cơm.
Họ là các du học sinh hoặc lao động trẻ.
Tôi quyết định tới Mỹ du học và tìm kiếm một công việc tốt ở đây.
Rất nhiều người tôi gặp hôm nay cũng đi du học hoặc đang làm việc như tôi với tư cách là các công nhân lành nghề ở Mỹ.
Đồ ăn ở nhà thờ đều là đồ Hàn, nhưng mọi người lại không dùng đũa, thứ mang đậm nét ẩm thực Á Đông.
Tất cả đều quen với việc dùng thìa dĩa cũng như cái cách họ rời bỏ quê hương.
Nếu tôi ở lại Hàn Quốc.
Tôi sẽ phải làm việc triền miên cả ngày lẫn đêm cho một công ty lớn.
Khi tôi nhìn thấy trước tương lai của mình sẽ như vậy, tôi bỏ ngang việc học ở Hàn Quốc và tới Mỹ.
Đó là vấn đề ở Hàn Quốc.
Bạn sẽ bị mắc kẹt trong công việc, sự ganh đua và không có thời gian hưởng thụ cuộc sống cá nhân.
Ở đây chúng tôi có nhiều sự lựa chọn.
Nhiều người quyết định tiếp tục theo đuổi việc học mặc dù đã lớn tuổi.
Không ai nhìn họ với con mắt kỳ thị.
Gần 100.000 người Hàn đang sống tại.
Khu Queens, New York.
Và khu vực lớn thứ ba New York này giờ trông không khác gì những khu phố của Hàn Quốc.
Chợ đêm Yonggun ở Seoul.
Đây là nơi hấp dẫn du khách cả trong và ngoài Hàn Quốc mỗi đêm với nhịp sống cực kỳ sôi động.
Hàng loạt điều thú vị diễn ra tại đây.
Đây thực sự là một nơi đáng sống.
Đất nước Hàn Quốc thật đáng ngưỡng mộ.
Xã hội và nền kinh tế của họ vô cùng năng động.
Thế nhưng với nhiều người Hàn.
Cuộc sống của họ không lung linh như những gì bên ngoài nhìn vào.
Đất nước Đông Á này giữ kỷ lục thế giới về số giờ làm việc.
Tình trạng nghiện rượu và tỷ lệ ca tự tử trên người dân.
Sau 50 năm phát triển thần kỳ từ một trong những nước nghèo nhất lọt vào top 10 nước giàu nhất thế giới.
Nhiều thanh niên Hàn Quốc giờ đây đang đặt ra câu hỏi.
Họ nỗ lực không mệt mỏi để làm gì?
tám mươi tám của người dân dưới ba mươi năm tuổi
Trong một căn hộ nhỏ thuộc vùng ngoại ô Bundang.
Của Seoul.
Là nơi vợ chồng anh Yunho sinh sống.
Họ lấy nhau một năm trước.
Anh là một kỹ sư máy tính.
Chị là giáo viên dạy nhạc.
Họ giống như một hình mẫu gia đình trung lưu trẻ thành công.
Thế nhưng cả hai người lại quyết định rời Hàn Quốc.
Ở Hàn Quốc, tôi luôn phải lo lắng xem người khác nghĩ gì về mình.
Mỗi khi rời nhà là tôi cảm thấy áp lực đó.
Người ta đánh giá tôi từ vẻ ngoài đến cung cách.
Tôi cảm thấy ở Mỹ tôi sẽ thoải mái hơn.
Tôi có thể ra khỏi nhà trong khi đang mặc quần sóc.
Đi dép xỏ ngón và không cần trang điểm.
Người Hàn Quốc rất hay để ý những dấu hiệu chứng tỏ sự giàu có và thành công của nam giới.
Anh đi xe hiệu gì?
Căn hộ anh sống rộng bao nhiêu mét vuông?
Nếu tôi sinh con, con của tôi sẽ bị coi thường nếu bố chúng không chạy một chiếc xe hạng sang.
Nghe thì rất ngớ ngẩn nhưng thực tế chúng tôi không có lựa chọn khác.
Tôi không muốn vắt sức để trở nên giàu có.
Tôi chỉ cần một cuộc sống tĩnh lặng, bình yên, không bị soi mói.
Cặp vợ chồng trẻ này đã quyết định xin thị thực đi Mỹ.
Để tăng cơ hội được chấp nhận, họ tìm đến một đại lý chuyên hỗ trợ việc này.
Có hàng chục đại lý như vậy ở Seoul.
Ngôi trường tại Tây Seoul này cung cấp các lớp đào tạo tiếng Anh, toán.
Có cả một lớp dạy cách chơi với trẻ em.
Họ dạy cả việc dắt chó đi dạo hay nghề kỹ thuật hàn.
Điều trớ trêu, những người Hàn Quốc thường có học vấn rất cao.
Sẽ phải làm quen lại với những công việc chân tay.
Nếu như họ muốn tìm được việc làm ở một đất nước phương Tây.
Trên Facebook, một nhóm thu hút hơn 5.000 thành viên công bố các bài viết.
Biểu đồ để chứng minh cho cuộc sống khắc nghiệt tại Hàn Quốc.
Bao gồm giờ làm việc liên miên, tỷ lệ tự tử cao và giá đồ ăn nhẹ cũng tăng cao.
Hàng loạt diễn đàn trực tuyến thậm chí còn chia sẻ kinh nghiệm để thoát ly khỏi quê nhà.
Phần đông ý kiến cho rằng nếu có cơ hội sống ở các quốc gia khác.
Họ sẽ không phải chịu đựng cảm giác bản thân bị đem ra so sánh với những người khác.
Giới trẻ Hàn Quốc muốn sống ở đất nước khác vì họ chán khi phải sống trong xã hội phân biệt đối xử.
Bị cạnh tranh gay gắt cả về ngoại hình, học vị, giới tính và quan hệ cá nhân.
Ngoài ra, họ muốn đến miền đất mới để có hệ thống phúc lợi xã hội tương xứng.
Với năng lực làm việc hơn ở Hàn Quốc.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng giới trẻ cần cân nhắc kỹ trước khi trào lưu thoát ly trở nên phổ biến.
Hàn Quốc có những trường đại học hàng đầu châu Á.
Đại học Quốc gia Seoul là một điển hình.
Người ta thường gọi nó là Harvard của Hàn Quốc.
Ký túc xá của trường là nơi ở của hàng ngàn sinh viên.
Những người ưu tú nhất được lựa chọn từ những người ưu tú.
Những sinh viên được hứa hẹn trở thành tầng lớp thượng lưu trong tương lai.
Hôm nay, các sinh viên khoa báo chí đón chào sự hiện diện của tiểu thuyết gia Jang Kang Myung, tác giả cuốn.
Bởi vì tôi ghét Hàn Quốc.
Cuốn sách đã gây tiếng vang lớn trong xã hội Hàn Quốc, kể về câu chuyện hư cấu của một phụ nữ di cư tới Úc.
Nhân vật chính của tôi hẹn gặp cha mẹ bạn trai.
Nhưng họ thậm chí không thèm bắt lời với cô.
Họ đánh giá cô ở đẳng cấp xã hội thấp hơn họ.
Cha của bạn trai cô là một học giả.
Cha cô là người gác cửa.
Cô cảm thấy mình có lỗi.
Như thể mình sẽ không bao giờ trở thành người con dâu tốt.
Chỉ vì gia cảnh thấp kém.
Cuốn sách phần nào cho các sinh viên thấy sự khắc nghiệt trong xã hội Hàn Quốc.
Họ hoang mang khi muốn tạo dựng con đường riêng.
Nhưng dường như điều đó không thể với những định kiến xã hội.
Nhiều người cho biết.
Điều khiến họ khó chịu nhất là ý kiến, suy nghĩ của các bậc phụ huynh.
Những người đã từng làm việc chăm chỉ suốt hàng chục năm qua để xây dựng giấc mơ Hàn Quốc.
Cha mẹ họ thường cho rằng những người trẻ cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Quán cà phê ở trung tâm Seoul này hôm nay quy tụ một nhóm người ưu tú của thành phố.
Bao gồm các giám đốc công ty, các trí thức, sinh viên xuất sắc.
Nhưng họ đều chăm chú nghe người đàn ông này kể về kinh nghiệm sống ở đất nước Bắc Âu Thụy Điển.
Điều đặc biệt thu hút họ là.
Chính sách phúc lợi rộng rãi và số giờ làm việc có giới hạn ở đó.
Với những công dân Hàn Quốc này, hình ảnh đó giống như trên thiên đường.
Hiện tại tôi không có thời gian cho chồng con.
Trong khi ở Bắc Âu, gia đình là giá trị được ưu tiên hàng đầu.
Thế nên chúng tôi đều rất quan tâm.
Ở Hàn Quốc, chúng tôi như đang sống trong một guồng máy khổng lồ.
Ngay cả khi tôi đủ năng lực để tự giải quyết một vấn đề.
Thì tôi vẫn phải tuân thủ đúng quy.

Kể từ năm 2002, số lượng người Hàn Quốc ở Thụy Điển đã tăng 2,5 lần.
Và với áp lực xã hội ngày càng tăng cao.
Con số người Hàn Quốc chọn con đường di cư hứa hẹn chưa dừng lại.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.